Nhân ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, có rất nhiều câu chuyện cảm động về sự nỗ lực hy sinh của người phụ nữ Việt Nam.
Câu chuyện về những bóng hồng trên đảo Thổ Chu là hòn đảo tiền tiêu phía tây nam của Tổ quốc, thuộc huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang là một điển hình.
Tuy còn nhiều khó khăn, thiếu thốn so với Phú Quốc và càng khó khăn hơn so với đất liền, nhưng quân dân xã đảo luôn nỗ lực cố gắng xây dựng đảo ngày càng phát triển.
Trong đó có sự đóng góp của những người phụ nữ từ mọi miền đất nước về đây chung tay, góp sức xây dựng và bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo quê hương.
Chị Phạm Thị Huệ, quê Nam Định, có chồng là sĩ quan công tác tại Trung đoàn 152.
Vì nhiệm vụ anh phải thường xuyên xa nhà, để chồng yên tâm công tác và làm nhiệm vụ nơi đảo xa.
Năm 2003, chị Huệ bỏ công việc ở quê nhà ra đảo Thổ Chu sinh sống để tiện chăm sóc chồng con.
Tại đây chị được đơn vị chồng tuyển dụng vào làm việc tại bệnh xá trung đoàn.
Tuy là máy cũng còn chưa hiện đại, còn thô sơ, nhưng mà với cái khả năng học hỏi.
Làm xét nghiệm để giúp cho y bác sĩ chuẩn đoán ra bệnh sớm nhất.
Để có quyết định xem nào bệnh nhân đấy có nên dùng kháng sinh hay không.
Hoặc là bệnh nhân sốt cao chẳng hạn mà chưa chuẩn đoán ra nguyên nhân.
Thì xét nghiệm xem là bệnh nhân có bị sốt nhiễm khuẩn hay là sốt virus hay như thế nào đó.
Thì tôi cũng.
Làm với hết khả năng của mình, kể cả bà con ở trên đảo mà đêm mà có cần để gọi xét nghiệm.
Thì tôi cũng kể cả 1, 2 giờ đêm tôi cũng sẵn sàng có mặt ngay ở đơn vị.
Cũng giống như chị Huệ, chị Kim Anh tình nguyện ra đảo công tác.
Để thu hút được học sinh đến lớp, chị phải vượt qua mọi khó khăn.
Tự tay làm những đồ dùng học tập cũng như tuyên truyền, vận động những hộ nghèo đưa con đến lớp.
Nhờ vậy mà những năm qua, lớp học của các cô luôn rộn vang tiếng đánh vần ea.
Và những tiếng nô cười xua đi nỗi nghèo khó của xã đảo xa xôi này.
Đầu ra thì nơi này còn rất là hoang sơ, chỉ có hai phòng học và mọi thứ xung quanh thì toàn là cây cỏ.
Đồ dùng thì cũng không có.
Nói chung là ra thì rất là vất vả, các em thì thiếu thốn rất là nhiều.
Nhưng mà những năm gần đây thì được sự hỗ trợ của Đảng và Nhà nước.
Các ban ngành đoàn thể cũng như là các mạnh thường quân thì đã trang bị cho trường rất là nhiều.
Như xây sân chơi nè, làm mái che nè, rồi cho thêm đồ dùng, đồ chơi.
Và trang thiết bị dạy học.
Nên là giáo viên cũng an tâm công tác và trẻ nó cũng được tiếp xúc nhiều hơn với thực tế.
Phát huy truyền thống, phẩm chất tốt đẹp của phụ nữ Việt Nam.
Ở bất cứ thời kỳ nào, trong bất cứ hoàn cảnh nào, những phẩm chất đạo đức của người phụ nữ Việt Nam.
Luôn tỏa sáng, góp phần nâng cao vai trò, vị trí của người phụ nữ trong gia đình và xã hội.
Trong giai đoạn hiện nay, người phụ nữ lại càng phấn đấu học tập để nâng cao nhận thức.
Bồi dưỡng kỹ năng sống, tu dưỡng rèn luyện không ngừng, xứng đáng là người giữ ngọn lửa ấm trong mỗi gia đình.
Đồng thời góp phần vào sự nghiệp xây dựng đất nước.